Không nhắc tới các ca khúc vinh danh người lao động, một trong những điểm sáng đậm nét, ý nghĩa trong chặng đường hơn 60 năm cống hiến cho nghệ thuật của ông. Nhạc sĩ Hoàng Vân sinh ngày 24 tháng 7 năm 1930 tại Hà Nội. Ông sinh ra trong một gia đình nho học, có cha và ông nội đều là nhà giáo.
Gia đình ông sống ở phố Hàng Thùng.
Hoàng Vân vẫn luôn cảm thấy may mắn khi mình là người sống trong phố cổ Hà Nội từ lúc sinh ra đến năm hơn 80 tuổi.
Nhạc sĩ Hoàng Vân được học chữ Thánh Hiền từ thuở còn thơ bé.
Ông cũng thừa nhận rằng tính cách nhà nho cũng ảnh hưởng nhiều đến cốt cách của ông sau này.
Khác với những bản anh hùng ca hào sảng, khỏe khoắn của mình.
Con người nhạc sĩ lại luôn lạc quan, nhỏ nhẹ và ôn hòa trong mọi hoàn cảnh.
Bố tôi thì rất là lạc quan, lúc nào cũng có một cái tâm hồn như là tôi nghĩ.
Nhiều khi cứ nghĩ có cái tâm hồn đó thì bố tôi mới sáng tác được.
Tức là cái tâm hồn nó rất là trẻ thơ, nó không có bị vẩn đục về những cái mà đời thường.
Thế là cái tính lạc quan là tôi học được rất là nhiều của bố tôi.
Thế và cái tính thứ hai là không ngại khó, không ngại khổ.
Tôi nghĩ là cái đó, cái mà cái tính lạc quan của bố tôi và sau đó cái tính sáng tạo nữa.
Tôi cũng có nhiều cái tôi không thể tưởng tượng tại sao mà bố tôi lại có thể có một cái sự sáng tạo.
Mà nó cái sự cảm hứng nhiều như thế khi ông sáng tác.
Hồi nhỏ, như một thôi thúc của số phận, của tài năng và tình yêu Tổ quốc.
Hoàng Vân gia nhập đội thiếu niên cứu quốc Mai Hắc Đế, là liên lạc viên tự vệ khu Đông Kinh Nghĩa Thục.
Liên khu 1, Hà Nội.
Rồi làm phụ trách thiếu sinh quân trung đoàn.
165, sư đoàn 312 từ khi mới 16 tuổi.
Ban đầu ông làm báo, làm công tác địch vận, phụ trách văn nghệ ở sư đoàn 312.
Rồi được cử đi tu nghiệp âm nhạc ở nước ngoài.
Sau khi trở về, ông đảm nhiệm vị trí chỉ huy giàn nhạc đoàn ca nhạc Đài Tiếng Nói Việt Nam.
Kiêm chỉ đạo nghệ thuật, đồng thời tham gia giảng dạy môn sáng tác và phối khí tại Nhạc viện Hà Nội.
Năm 33 tuổi, nhạc sĩ Hoàng Vân là ủy viên Ban chấp hành Hội Nhạc sĩ Việt Nam.
từ năm một nghìn chín trăm sáu mươi ba
đến năm 1989. Nhạc sĩ Hoàng Vân thì là.